Ngày 17 tháng 10, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tổ chức hội thảo khoa học xây dựng Đà Nẵng thành phố môi trường giai đoạn 2021-2030 và hướng tới mục tiêu phát triển bền vững.
Hội thảo đã đề ra lộ trình, quan điểm, mục tiêu chính sách và các dự án với bốn nhóm tiêu chí.
Đó là nhóm chỉ thị về phòng ngừa ô nhiễm, nhóm chỉ thị về cải thiện môi trường, nhóm chỉ thị về bảo tồn thiên nhiên.
Và nhóm chỉ thị về tăng cường năng lực, nâng cao nhận thức, hướng tới mục tiêu phát triển thành phố Đà Nẵng bền vững.
Trở thành đô thị sinh thái, thông minh, hiện đại và là thành phố đáng sống.